Lực lượng, quân số lên tới hơn 12.000 người. Là đơn vị chủ công trong công tác bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an đã sớm xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm.
Trong đó, theo kế hoạch, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ sẽ phân công trên 300 cán bộ chiến sĩ thực hiện các nhiệm vụ tại tỉnh Điện Biên.
Điều này cũng đang đặt ra những yêu cầu mới trong công tác đảm bảo hậu cần, phục vụ cán bộ chiến sĩ trong suốt thời gian diễn ra sự kiện quan trọng này.
Tại Điện Biên, từ ngày mùng 2 cho đến ngày mùng 7 tháng 5 sẽ diễn ra liên tiếp chuỗi sự kiện đặc biệt quan trọng của đất nước.
Việc tổ chức sự kiện ở địa bàn xa trung tâm chỉ huy của đơn vị, điều kiện cơ sở vật chất còn hạn chế, cũng đã đặt ra nhiều khó khăn trong công tác đảm bảo hậu cần.

Đơn vị tổ chức hậu cần đã chủ động xây dựng phương án, trong đó phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng bộ phận với mục tiêu đảm bảo an toàn về người, vũ khí, công cụ hỗ trợ, phương tiện, y tế.
Không để hư hỏng, mất mát, sẵn sàng phục vụ chiến đấu khi có tình huống bất ngờ xảy ra trong quá trình di chuyển cũng như trong suốt thời gian thực hiện nhiệm vụ bảo vệ tại Điện Biên.
Và từ cái khảo sát thực tế này thì chúng tôi sẽ có cái phương án. Thứ nhất là phương án ăn ngủ nghỉ bố trí cho cán bộ chiến sĩ phục vụ lễ 70 năm của các đơn vị thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tại Điện Biên, đảm bảo nhu cầu tối thiểu nhất là để có chỗ ăn, chỗ ngủ, để làm sao đảm bảo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ phục vụ được cái công tác nghiệp vụ.
Còn về hành quân thì qua khảo sát thì chúng tôi vẽ chi tiết tỉ mỉ từng cái cung đường một. Thứ nhất là chia các cung đường ra các đoạn hành quân phù hợp để cho lái xe đảm bảo về sức.
Khỏe. Cái thứ hai nữa.
Trong quá trình tổ chức hành quân thì chúng tôi khảo sát điểm ăn, dừng chân giữa trưa cũng như các điểm bơm xăng đảm bảo an ninh an toàn tuyệt đối cho xăng dầu để đổ cho các cái phương tiện, đáp ứng được yêu cầu công tác trong cái đợt hành quân tới.
Với tinh thần chặt chẽ, cẩn trọng, tỉ mỉ, từng bộ phận trong công tác hậu cần đã chủ động nắm, khảo sát tình hình, vừa đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tại Điện Biên, vừa đảm bảo yêu cầu nhiệm vụ tại Hà Nội.
Cùng với việc chuẩn bị cơ sở vật chất, mới đây Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tổ chức khám bệnh cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ tham gia nhiệm vụ tại Điện Biên, đồng thời tiến hành kiểm tra toàn bộ hệ thống phương tiện, công cụ hỗ trợ phục vụ công tác bảo vệ tại Điện Biên.
Đến thời điểm hiện nay, mọi công tác hậu cần đã được sẵn sàng, góp sức cùng cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng cảnh vệ hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tại lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thưa quý vị, đồi D1 là một trong những cứ điểm quan trọng trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954. Ngày nay, sau hơn 70 năm, nơi đây đã trở thành địa điểm tham quan được nhiều du khách đến tìm hiểu về lịch sử dân tộc, về chiến thắng vĩ đại Điện Biên Phủ anh hùng.
Trong chiến dịch Điện Biên Phủ, cứ điểm D1 là một cứ điểm quan trọng trong dãy đồi phòng ngự phía đông của thực dân Pháp.
Có nhiệm vụ che chở cho trung tâm tập đoàn cứ điểm, là mục tiêu của quân đội nhân dân Việt Nam trong đợt tấn công.
Thứ hai bắt đầu vào chiều ngày 30 tháng 3 năm 1954.
Sau 2 ngày chiến đấu với những đợt xung phong và phản kích của cả ta và Pháp, Trung đoàn 209, Đại đoàn 312 đã hoàn toàn làm chủ được cứ điểm này.
Sau đó giữ vững trận địa và yểm trợ cùng các đơn vị khác tiêu diệt các cứ điểm còn lại, góp phần làm nên chiến thắng chung của toàn chiến dịch.
Mặc dù không phải là những người lính trực tiếp tham gia vào trận đánh, nhưng các chiến sĩ Điện Biên vẫn không thể nào quên được trận chiến đấu ác liệt của đồng đội mình trên đồi D1. Trận đánh ở Nhi 32 chiếm là rất ác liệt, rất khi mở màn được thế là quân ta.
chiến đấu ác liệt của đồng đội mình trên đội d một
Cứ điểm đồi D1 năm xưa đã được chọn là địa điểm đặt tượng đài chiến thắng.
Đây là công trình mang đậm giá trị lịch sử, tính nhân văn và tâm linh.
Sâu sắc, có ý nghĩa to lớn về một chiến thắng lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Công trình tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ hôm nay không chỉ là điểm đến của chiến thắng và hòa bình.
Mà còn là điểm nhấn trong hành trình du lịch lịch sử và cũng là biểu tượng cho tinh thần quyết chiến, quyết thắng.
Đây là lần đầu tiên tôi đến mảnh đất Điện Biên.
Tượng đài thì thật sự là cũng đến thăm một vài cái tượng đài, nhưng mà thấy tượng đài nó ở con vị thế nó quá đẹp đi.
Thứ nhất là vì thế và nó có ý nghĩa lịch sử là nó là một cái cứ điểm.
D1 ngày xưa thì tượng đài thì nó rất là có ý nghĩa và đồng thời cũng là một cái.
Tôi nghĩ là cái tượng đài cũng là một cái điểm mà để chúng ta có thể giáo dục cái truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Chiến tích xưa nay đã được xây dựng tôn tạo gắn với ý nghĩa của cuộc chiến.
Như trục hành lễ đi lên tượng đài gồm 320 bậc với ba chiếu nghỉ lớn tượng trưng cho ba đợt tấn công của chiến dịch.
Hai bên trục hành lễ là 56 cột mốc làm bằng đá xanh Thanh Hóa.
Tượng trưng cho 56 ngày đêm, khoét núi, ngủ hầm, mưa dầm, cơm vắt của bộ đội ta trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Xung quanh tượng đài là tuyến cảnh quan gồm hệ thống đường dạo xung quanh và vọng cảnh tượng trưng cho năm đại đoàn chủ lực tham gia chiến dịch.
Với ý nghĩa đó, tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ đang là địa điểm thu hút du khách thập phương.
Sau một khoảng thời gian là 9 năm nay tôi đã quay lại một lần thứ.
Tôi thấy Điện Biên Phủ thay đổi.
Tất cả di tích lịch sử đều được bảo tồn và sẽ được, tôi hy vọng là các di tích này, lịch sử này sẽ được phát triển trường tồn cùng dân tộc mai sau để ghi lại cái chiến công lịch sử.
Chiến tranh đã lùi xa, những vết tích nơi chiến trường bom đạn ngày xưa hiện vẫn còn được lưu giữ và bảo tồn.
Ngày nay, cùng với tượng đài chiến thắng Điện Biên Phủ, các di tích lịch sử khác như cầu Mường Thanh, đồi A1, Hồng Cúm, Him Lam.
Đã trở thành địa danh và là minh chứng cho sự tồn tại, phát triển bền vững.
Của mảnh đất Điện Biên Phủ anh hùng.
Thưa quý vị, tận tụy với công việc, nắm chắc tình hình địa bàn cơ sở, trọng dân sát dân, luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ.

sau hơn bốn năm gắn bó với địa bàn xã biên giới đại úy lê minh huy gắn bó thân thiết với bà con như những người ruột thịt
từ đó giúp bà con ổn định cuộc sống góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương

Lực lượng công an đã mời cả hai đưa cháu bé về trụ sở công an xã làm việc. Tuy nhiên, do không chấp nhận kết quả giải quyết, từ ngày 27 tháng 8 năm 2023 đến ngày 16 tháng 1 năm 2024, Chính liên tiếp gửi nhiều đơn đến các cơ quan chức năng vu khống đồng chí Tiến có hành vi dâm ô sàm sỡ, cướp sợi dây chuyền trị giá khoảng 15 triệu đồng của cháu bé, đồng thời lấy trộm 5.